Huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đã tổ chức kỷ niệm 20 năm ngày tái lập huyện và đón nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Năm qua, Đảng bộ và nhân dân Yên Mỹ đã phát huy truyền thống anh hùng, đoàn kết, đồng lòng khắc phục khó khăn.
Đưa kinh tế xã hội của huyện ngày càng phát triển, đời sống nhân dân được cải thiện, nâng cao.
Hạ tầng cơ sở được đầu tư xây dựng theo quy hoạch, nông thôn được đổi mới.
Nhiều khu đô thị được xây dựng khang trang hiện đại.
Năm 2019, thu nhập bình quân đầu người của huyện Yên Mỹ ước đạt 73 triệu đồng.
Giá trị sản xuất đạt 176,2 triệu đồng một hectare, 14 xã về đích nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm bình quân 1% một năm.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên trao cờ thi đua của Chính phủ cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Yên Mỹ.
Đơn vị có thành tích xuất sắc, toàn diện nhiệm vụ công tác dẫn đầu phong trào thi đua yêu nước.